Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh một số vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong việc cổ phần hóa Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1, Bộ Giao thông Vận tải.
Thành Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1, công ty cổ phần.
Đây là những vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã xác định.
Trong quá trình cổ phần hóa Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, Bộ Giao thông Vận tải.
Hội đồng thành viên Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1 đã có hành vi bỏ ngoài giá trị doanh nghiệp.
Một số tài sản trái quy định của pháp luật gây thiệt hại cho nhà nước.
Vào ngày 2 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1.
Công ty cổ phần và các đơn vị liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với ba đối tượng gồm: 1. Phạm Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1.
Cấn Hồng Lai, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1.
Lê Văn Long, nguyên kế toán trưởng Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1.
Cùng về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu.